Giải quyết mâu thuẫn bằng cách dùng súng tự chế bắn nạn nhân bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi gây án, Nguyễn Văn Đại đã nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 22 tháng 10, anh Nguyễn Xuân Trường, 32 tuổi, chú xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đang ngồi uống cà phê với một người quen tại quán cà phê Còi trên quốc lộ 27 đoạn xã Ea Bốc, huyện Chư Quynh.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, đối tượng Nguyễn Văn Đại, 26 tuổi, trú tại xã Rai Hăng, huyện Chư Quynh.
Bất ngờ chạy xe ô tô con đến dừng trước cửa quán.
Sau đó Đại cầm một khẩu súng ngắn xông vào bắn hai phát trúng vào đùi và cổ anh Trường.
Bị bắn, anh Trường đã cố gắng chạy ra phía sau quán rồi được người dân cầm máu và đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Riêng nghi phạm Đại sau khi gây án đã lên xe tẩu thoát.
Được biết trước đó giữa Trường và Đại có xảy ra mâu thuẫn.